Theo thống kê mới cập nhật, hiện kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam sang Trung Quốc là khoảng 38,1 tỷ đô la Mỹ.
Và nhập khẩu là khoảng 59,7 tỷ đô la Mỹ.
Như vậy là Việt Nam đã nhập siêu 21,6 tỷ đô la Mỹ từ quốc gia này trong 11 tháng qua.
Trong 11 tháng qua, Trung Quốc vẫn là thị trường nhập khẩu lớn nhất của Việt Nam.
Với kim ngạch đạt 59,7 tỷ đô la Mỹ, tăng 13% so với cùng kỳ năm ngoái.
Đối với thị trường Mỹ, xuất khẩu mặt hàng điện thoại và linh kiện có mức tăng trưởng cao nhất lên đến gần 50%.
Trong khi đó tại thị trường Trung Quốc, Việt Nam lại nhập khẩu nhiều xăng dầu hơn cả với mức tăng trưởng lên đến 110.
Ngoài ra, Việt Nam còn nhập khẩu nhiều từ Nhật Bản với 17,5 tỷ usd, tăng 15,2.
EU đạt 12,6 tỷ usd, tăng 14,3.
Riêng nhập khẩu từ thị trường Hoa Kỳ đạt 11,8 tỷ đô la Mỹ, tăng.

Nhập khẩu mặt hàng thức ăn gia súc và nguyên phụ liệu tăng mạnh nhất.